Thưa quý vị, sáng nay tại Hà Nội, Quốc hội Việt Nam phối hợp với Liên minh Nghị viện Thế giới IPU.
Đã tổ chức trọng thể lễ khai mạc Hội nghị Nghị sĩ trẻ toàn cầu lần thứ 9.
Với chủ đề "Vai trò của giới trẻ trong việc thúc đẩy thực hiện các mục tiêu phát triển bền vững".
Thông qua chuyển đổi số và đổi mới sáng tạo.
Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng, Chủ tịch nước Võ Văn Thưởng và Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính.
Gửi lãng hoa chúc mừng hội nghị.
Phát biểu tại phiên khai mạc, Chủ tịch Quốc hội Vương Đình Huệ chào mừng các đại biểu.
Dự hội nghị nghị sĩ trẻ toàn cầu lần thứ 9 tổ chức tại Hà Nội.
Thành phố vì hòa bình, thủ đô ngàn năm văn hiến của Việt Nam.
Chủ tịch Quốc hội nhấn mạnh, Việt Nam đề xuất sáng kiến và rất vinh dự tự hào.
Được Liên minh Nghị viện Thế giới IPU chọn là nước chủ nhà đăng cai tổ chức.
Hội nghị nghị sĩ trẻ toàn cầu lần thứ 9.
Việc Quốc hội Việt Nam đăng cai tổ chức hội nghị nghị sĩ trẻ toàn cầu lần này.
Tiếp tục khẳng định sự tham gia tích cực, chủ động, có trách nhiệm của Việt Nam.
Trong IPU, đồng thời cho thấy sự ưu tiên quan tâm của Việt Nam đối với thanh niên.
Và các vấn đề chung toàn cầu của giới trẻ hiện nay.
Tại hội nghị này, Chủ tịch Quốc hội đề nghị các đại biểu trao đổi thảo luận.
Để làm rõ một số vấn đề như cần làm gì và làm như thế nào để tuân thủ và bảo đảm.
Luật pháp quốc tế, hiến chương Liên Hợp Quốc, vai trò của các nước phát triển.
Các tổ chức quốc tế, cộng đồng doanh nghiệp và giới trẻ trong giải quyết các vấn đề có tính toàn cầu. Để người dân và doanh nghiệp thực sự là trung tâm của mọi quyết sách trong quá trình phát triển, vừa là mục tiêu, vừa là động lực và là nguồn lực căn bản của mọi nguồn lực. Chúng ta.

tại hội nghị này chủ tịch quốc hội đề nghị các đại biểu trao đổi
Cũng tại phiên khai mạc, Chủ tịch nước Võ Văn Thưởng đã có thông điệp gửi tới hội nghị.
Thay mặt nhà nước và nhân dân Việt Nam chào đón các đoàn đại biểu.
Các vị khách quý tham dự hội nghị, Chủ tịch nước Võ Văn Thưởng nhấn mạnh.
Việt Nam tiếp tục thực hiện nhất quán đường lối đối ngoại độc lập, tự chủ.
Đa dạng hóa, đa phương hóa, vì hòa bình, hữu nghị, hợp tác và phát triển.
Dựa trên các nguyên tắc cơ bản của Hiến chương Liên Hợp Quốc và luật pháp quốc tế.
Chủ tịch nước tin tưởng rằng Quốc hội Việt Nam sẽ tiếp tục hợp tác.
Cùng nghị viện các nước để biến các khuyến nghị, nghị quyết của liên minh.
Nghị viện thế giới nói chung và của Hội nghị nghị sĩ trẻ toàn cầu nói riêng.
Thành hành động cụ thể, qua đó đóng góp thiết thực và hiệu quả vào hòa bình.
Ổn định và phát triển bền vững trong khu vực và trên thế giới.
Trong chuyến thăm chính thức Trung Quốc từ ngày 12 đến ngày 16 tháng 9.
Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an và đoàn đại biểu.
Cấp cao Bộ Công an Việt Nam đã tới thăm thành phố Trùng Khánh, Trung Quốc.
Vào sáng ngày hôm nay, Đại tướng Tô Lâm đã hội kiến với đồng chí Viên Gia Quân.
Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy thành phố Trùng Khánh, Trung Quốc.
Cùng dự có Thượng tướng Trần Quốc Tỏ, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an Việt Nam.
Bí thư Thành ủy thành phố Trùng Khánh Viên Gia Quân bày tỏ vui mừng được đón tiếp.
Đồng chí Bộ trưởng Tô Lâm và đoàn đại biểu cấp cao Bộ Công an Việt Nam.
Tới thăm thành phố Trùng Khánh.
Đồng chí Viên Gia Quân đã thông tin tới đoàn một số nét khái quát về thành phố Trùng Khánh.
Về tình hình kinh tế xã hội và công tác bảo đảm an ninh trật tự.
Đấu tranh phòng chống tội phạm trên địa bàn thành phố.
Trùng Khánh được mệnh danh là Sơn Thành, thành phố xây dựng trên núi.
Là một trong bốn thành phố trực thuộc trung ương của Trung Quốc.
Có nền kinh tế phát triển mạnh mẽ, năng động và có cơ sở hạ tầng giao thông đồng bộ hiện đại.
Với vị trí quan trọng về lịch sử, văn hóa và vai trò trung tâm phát triển hàng đầu.
Của khu vực miền Trung và miền Tây Trung Quốc.
Trùng Khánh có nhiều đóng góp cho phong trào cách mạng giải phóng dân tộc của Trung Quốc trước đây.
Và sự phát triển của Trung Quốc ngày nay.
Bộ trưởng Tô Lâm bày tỏ ấn tượng và đánh giá cao những thành tựu to lớn mà Trùng Khánh đã giành được.
Trên các mặt chính trị, kinh tế, văn hóa xã hội, bảo đảm dân sinh, bảo vệ môi trường.
Nhất là trong quán triệt thực hiện tinh thần nghị quyết Đại hội 20 của Đảng Cộng sản Trung Quốc.
Bộ trưởng Tô Lâm cho biết, năm 2015, Văn phòng xúc tiến thương mại đầu tiên của Việt Nam.
Đã được đặt tại Trùng Khánh.
Bộ trưởng Tô Lâm đề nghị hai bên tiếp tục tăng cường hợp tác, nâng cao hiệu quả thực chất.
Trên các lĩnh vực như kinh tế, thương mại, khuyến khích các doanh nghiệp Trùng Khánh đầu tư công nghệ xanh.
Tiên tiến hiện đại vào Việt Nam, tăng cường giao lưu văn hóa, giáo dục và nhân dân.
Tạo điều kiện cho văn phòng xúc tiến thương mại của Việt Nam hoạt động hiệu quả.
Và sớm mở Tổng lãnh sự quán Việt Nam tại Trùng Khánh.
Bộ trưởng Tô Lâm nhấn mạnh, hiện nay Công an thành phố Trùng Khánh với công an các địa phương Việt Nam.
Trong đó có Cần Thơ đã có nhiều hoạt động hợp tác cụ thể và đạt kết quả tốt trên các lĩnh vực.
Bộ trưởng Tô Lâm bày tỏ mong muốn và đề nghị lãnh đạo thành phố Trùng Khánh tiếp tục quan tâm.
Tạo điều kiện cho cơ quan an ninh và thực thi pháp luật thành phố Trùng Khánh.
Tăng cường hợp tác với công an các đơn vị địa phương của Việt Nam.
Trước đó vào ngày 14 tháng 9, Bộ trưởng Tô Lâm đã hội kiến với đồng chí Hạ Vinh.
Ủy viên Ủy ban Chính pháp Trung ương, Bộ trưởng Bộ Tư pháp Trung Quốc.
Cùng dự có Thượng tướng Trần Quốc Tỏ, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an Việt Nam.
Bộ trưởng Bộ Tư pháp Trung Quốc Hạ Vinh nhiệt liệt chào mừng, hoan nghênh và đánh giá cao.
Chuyến thăm chính thức Trung Quốc của Bộ trưởng Tô Lâm và đoàn đại biểu cấp cao Bộ Công an Việt Nam.
Nhấn mạnh chuyến thăm sẽ góp phần đẩy mạnh và làm sâu sắc hơn nữa quan hệ đối tác.
Hợp tác chiến lược toàn diện Trung Quốc Việt Nam trên lĩnh vực an ninh, thực thi pháp luật.
Ngày càng đi vào chiều sâu, phát triển thực chất lên tầm cao mới.
Bộ trưởng Tô Lâm trân trọng cảm ơn đồng chí Hạ Vinh đã dành thời gian tiếp.
Bộ trưởng Tô Lâm khẳng định chuyến thăm Trung Quốc lần này của đoàn đại biểu Bộ Công an Việt Nam.
Nhằm tiếp tục thực hiện tuyên bố chung Việt Nam Trung Quốc là chương trình hành động cụ thể.
Triển khai kết quả chuyến thăm chính thức Trung Quốc của đồng chí Tổng Bí thư.
Ban Chấp hành Trung ương Đảng Cộng sản Việt Nam Nguyễn Phú Trọng.
Ngay sau Đại hội 20 của Đảng Cộng sản Trung Quốc.
Đảng, Nhà nước và nhân dân Việt Nam luôn ghi nhớ sự ủng hộ to lớn.
Chí tình của Đảng, Nhà nước và nhân dân Trung Quốc trong sự nghiệp đấu tranh.
Giành độc lập dân tộc trước đây và công cuộc xây dựng phát triển đất nước ngày nay.
Tại cuộc hội kiến, Bộ trưởng Tô Lâm và Bộ trưởng Tư pháp Trung Quốc Hạ Vinh.
Đã trao đổi về phương hướng hợp tác giữa hai bên trong thời gian tới.
Như tiếp tục thúc đẩy trao đổi đoàn các cấp, hai bên đẩy mạnh triển khai hỗ trợ đào tạo.
Tập huấn cán bộ, chia sẻ kinh nghiệm công tác đối với lĩnh vực quản lý trại giam.
Và xây dựng pháp luật hai nước, đẩy nhanh tiến độ đàm phán.
Ký kết hiệp định chuyển giao người bị kết án phạt tù Việt Nam Trung Quốc.
Bộ trưởng Tô Lâm cũng đề nghị Bộ Tư pháp Trung Quốc quan tâm hỗ trợ tối đa.
Đảm bảo quyền lợi ích hợp pháp đối với số phạm nhân quốc tịch Việt Nam.
Đang chấp hành án phạt tù tại các cơ sở giam giữ ở Trung Quốc.
Cũng trong ngày 14 tháng 9, Bộ trưởng Tô Lâm và đoàn đại biểu cấp cao Bộ Công an.
Đã tới thăm và nói chuyện với cán bộ nhân viên Đại sứ quán Việt Nam tại Trung Quốc.
Thay mặt đoàn, Bộ trưởng Tô Lâm thông báo một số nét lớn về tình hình trong nước.
Cũng như công tác đấu tranh phòng chống các loại tội phạm của lực lượng công an nhân dân thời gian qua.
Bộ trưởng Tô Lâm cũng thông tin về kết quả hội nghị cấp bộ trưởng.
Về phòng chống tội phạm lần thứ 8 giữa Bộ Công an Việt Nam và Bộ Công an Trung Quốc.
Được tổ chức thành công tại thủ đô Bắc Kinh vào chiều ngày hôm qua, ngày 13 tháng 9.
Cũng như phương hướng hợp tác của Bộ Công an hai nước trong thời gian tới.
Bộ trưởng Tô Lâm ghi nhận và đánh giá cao những đóng góp của Đại sứ quán Việt Nam.
Tại Trung Quốc trong việc là cầu nối thúc đẩy quan hệ hợp tác hữu nghị giữa hai nước.
Khẳng định Đại sứ quán đã tích cực triển khai chính sách đối ngoại của Đảng và Nhà nước.
Góp phần đưa quan hệ đối tác hợp tác chiến lược toàn diện Việt Nam Trung Quốc.
Ngày càng thực chất và đi vào chiều sâu.
Việc duy trì tiếp xúc thường xuyên giữa đại sứ quán với các cơ quan thực thi pháp luật của Trung Quốc.
Cũng như với các tỉnh của Trung Quốc có đường biên giới chung với Việt Nam.
Đã phát huy hiệu quả rõ rệt trong công tác phòng chống tội phạm xuyên biên giới.
Góp phần giữ gìn an ninh trật tự trong nước.
Bộ trưởng Tô Lâm biểu dương và đề nghị Đại sứ quán Việt Nam tại Trung Quốc.
Tiếp tục phát huy, thúc đẩy phát triển quan hệ ngoại giao, tăng cường hợp tác kinh tế thương mại.
Làm tốt công tác bảo hộ công dân, bảo vệ hiệu quả quyền và lợi ích hợp pháp.
Của cộng đồng người Việt Nam đang sinh sống, lao động và học tập tại Trung Quốc.
Thưa quý vị, trong chuyến thăm Việt Nam của Tổng thống Hoa Kỳ Joe Biden vừa qua.
Tại cuộc gặp với Chủ tịch nước vào chiều ngày 11 tháng 9.
Món quà mà Chủ tịch nước Võ Văn Thưởng chọn để tặng Tổng thống Joe Biden.
Là một cuốn sách đặc biệt cả về nội dung và hình thức.
Đó là cuốn sách mang tên Một con người, một con đường và một lịch sử.
Hồ Chí Minh, thư gửi nước Mỹ do nhà xuất bản Hội Nhà văn ấn hành.
Giới thiệu những bức thư của Chủ tịch Hồ Chí Minh gửi tới nước Mỹ.
Từ những học sinh, những người phụ nữ, những người dân bình thường.
Những nhà báo tới những sĩ quan, thượng nghị sĩ, ngoại trưởng và tổng thống.
Được lựa chọn là món quà lưu niệm vun đắp mối quan hệ Việt Mỹ thêm nồng ấm.
Cuốn sách mang những thông điệp gì?
Ngay bây giờ xin mời quý vị lắng nghe chia sẻ của đội ngũ những người làm nên cuốn sách này.
Nội dung cuốn sách bao gồm những bức thư của Chủ tịch Hồ Chí Minh gửi nước Mỹ.
Lá thư đầu tiên được viết ngày 18 tháng 6 năm 1919 từ Paris, Cộng hòa Pháp.
Dưới tên Nguyễn Ái Quốc khi người mới 29 tuổi, gửi ngài Ngoại trưởng Hoa Kỳ.
Bức thư cuối cùng được viết ngày 25 tháng 8 năm 1969 gửi Tổng thống Richard Nixon.
Ngày trước khi Chủ tịch Hồ Chí Minh qua đời.
Tất cả đã dựng lên chân dung một con người vĩ đại mang tên Hồ Chí Minh.
Dựng lên một con đường chân chính, dựng lên một lịch sử kiêu hãnh của dân tộc Việt Nam.
Chúng tôi chọn bức thư chứ không chọn những văn bản khác. Mặc dù chúng ta có rất nhiều các văn bản của Bác Hồ về con người, về văn hóa, về chính trị, về thế giới, về ngoại giao, khoa học, nhưng những lá thư nó biểu hiện sự gần gũi nhất. Nó vừa mang tính riêng tư của một con người, nhưng nó cũng là đồng thời biểu tượng của một dân tộc. Cuốn sách được sản xuất hoàn toàn theo phương pháp thủ công.
Nội dung cuốn sách gồm thư và các hình ảnh liên quan được lấy từ nhiều nguồn tư liệu tin cậy.
Như Viện Hồ Chí Minh, Cục Lưu trữ Văn thư Trung ương Đảng, Bảo tàng Hồ Chí Minh, Bộ Ngoại giao, Báo Nhân dân.
Theo nhiếp ảnh gia Dương Minh Long, người lên ý tưởng thực hiện hình thức của cuốn sách.
Đây chính là sản phẩm của một tập thể với ba nhóm nghệ nhân làm việc trên các chất liệu gỗ, da và gốm men lam.
Tổng thống Hoa Kỳ Joe Biden.
Tất cả những khát vọng đó, tất cả những tư tưởng đó và tất cả những ý chí đó trong Hồ Chí Minh không hề thay đổi cho đến tận ngày nay.
Và tất cả những tư tưởng của Hồ Chí Minh trong cuốn sách đó, chúng ta vẫn tiếp tục trên con đường xây dựng đất nước Việt Nam hôm nay và ngày mai và tương lai mãi mãi nữa.